Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp tiến sĩ Thomas Bach, Chủ tịch Ủy ban Olympic Quốc tế IOC và Chủ tịch Hội đồng Olympic châu Á OCA Hoàng thân Ahmad Al-Sabah.
Phát biểu tại buổi tiếp, thay mặt Chính phủ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt chào mừng ngài Chủ tịch IOC và ngài Chủ tịch OCA đến tham dự Đại hội Thể thao bãi biển châu Á lần thứ 5 tại Đà Nẵng và thăm đất nước Việt Nam.

Được phổ biến rộng rãi, cùng với quá trình toàn cầu hóa, thể thao Việt Nam đang hội nhập mạnh mẽ với thể thao thế giới. Trên tinh thần đó, Thủ tướng mong muốn IOC và OCA ủng hộ, hỗ trợ Việt Nam về tài chính, nhân lực, trong đó nhất là hỗ trợ về nghiên cứu, xây dựng và áp dụng mô hình phù hợp để phát triển hơn nữa thể thao học đường, thể thao quần chúng. Vui mừng đến.